Do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, lễ trao giải Cánh Diều 2020 sẽ không được tổ chức vào giữa tháng 4 năm nay như dự kiến.
Ban tổ chức sẽ tiếp tục lùi thời gian lễ trao giải cho đến khi tình hình dịch bệnh ổn định, được cho phép tổ chức sự kiện mới có thể thực hiện.
Hội Điện ảnh Việt Nam cho biết các ban giám khảo vẫn tiến hành chấm giải, sau đó chờ thời điểm thích hợp sẽ tổ chức lễ trao giải.
Tuy nhiên, năm nay do tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, ban tổ chức dự định sẽ tổ chức lễ trao giải với quy mô nhỏ, hạn chế tập trung đông người.
Giải Cánh Diều năm 2020 có thể sẽ không có chương trình thảm đỏ và được tổ chức trao giải tại hai nơi.
Các nghệ sĩ phía Bắc sẽ được trao giải tại Hà Nội, phía Nam sẽ trao tại Thành phố Hồ Chí Minh.